Cộng đồng người hâm mộ đã vô cùng bàng hoàng trước thông tin Lisa Blackpink nhiễm COVID-19.
Ba thành viên còn lại của nhóm đang chờ kết quả xét nghiệm.
Rose đã phải hủy lịch trình vì đã tiếp xúc một F khác.
Theo thông báo mới nhất của YG Entertainment, mặc dù Lisa đã tiêm phòng hai mũi vaccine đầy đủ.
Nhưng cô vẫn nhận kết quả dương tính do nhiễm biến chủng mới nguy hiểm của virus SARS-CoV-2.
Thông tin này càng khiến người hâm mộ thêm hoang mang, nhưng vẫn không ngừng gửi lời chúc mong Lisa sớm khỏi bệnh.
Lisa là một trong những cái tên nổi bật của Blackpink.
Cô không chỉ sở hữu nét đẹp lạ, gương mặt bầu bĩnh, đôi mắt to tròn được khen ngợi như búp bê.
Nữ thần tượng còn sở hữu tài năng về vũ đạo.
Hồi tháng 10, Lisa gây ấn tượng khi ra mắt album solo đầu tay là Lisa.
Và lập nhiều thành tích trên các bảng xếp.
Nhạc số. Cô cũng là nữ thần tượng K-pop có lượt theo dõi khủng nhất trên mạng xã hội.
Trong 14 ngày gần đây, Lisa đã vi vu khắp mọi nơi, tiếp xúc rất nhiều người và có những lần không đeo khẩu trang.
Người hâm mộ hiện đang rất lo lắng cho sức khỏe của Lisa.
Mặc dù vậy, các fan cũng yên tâm phần nào khi Lisa đã tiêm đủ hai mũi vaccine.
Từ khóa Lisa hiện vào top trending Twitter toàn cầu.
Cùng với đó là rất nhiều bình luận chúc Lisa mau khỏe.
hy vọng các thành viên còn lại của blackpink sẽ có thể tìm hiểu về tình hình của lisa
Xét nghiệm âm tính và fan sớm được nghe tin tốt về sức khỏe của Lisa từ YG.
Thông tin Lisa Blackpink nhiễm COVID-19 đang gây sốc cộng đồng Linh.
Theo xác nhận của YG, Lisa xét nghiệm test nhanh dương tính với COVID-19 vào chiều ngày 24 tháng 11.
Ngay sau khi được thông báo kết quả, công ty đã tiến hành xét nghiệm PCR cho nữ idol và ba thành viên còn lại.
Hiện tại Rose, Jisoo và Jennie đều đang tự cách ly, chờ kết quả và theo dõi tình hình.
Mới hôm qua thôi, Blackpink còn tụ tập cùng nhau đủ đội hình sau thời gian hoạt động cá nhân.
Người hâm mộ cũng đang chờ đợi màn trình diễn của nhóm tại lễ trao giải WIB Indonesia K-pop Awards vào ngày 25 tháng 11.
Đây là chương trình được tổ chức bởi một nhãn hàng nước ngoài, hội tụ dàn line-up khủng của K-pop.
Bao gồm BTS, Twice, ITZY, aespa, NCT Dream, Treasure.
Tuy nhiên, Lisa nhiễm COVID-19 ngay trước một ngày, ba thành viên còn lại cũng phải cách ly.
Nhóm chắc chắn phải hủy lịch trình.
Trên mạng xã hội, bên cạnh những bình luận chúc Lisa sớm khỏi bệnh.
Các fan còn xôn xao về khả năng tham dự WIB Indonesia K-pop Award của Blackpink.
Một số fan thất vọng khi Blackpink không thể có màn trình diễn.
Nhưng cũng có bình luận nói rằng đây là sân khấu ghi hình trước nên nhóm chắc chắn sẽ xuất hiện.
Là fan K-pop, chắc hẳn không ai là không biết đến Blackpink.
Chỉ mới ra mắt hai album phòng thu nhưng nhóm lại nhận được nhiều thành công tại quê nhà.
Lẫn thị trường quốc tế.
Blackpink là một nhóm nhạc nữ Hàn Quốc do công ty YG Entertainment thành lập và quản lý.
Đây là một trong những công ty giải trí hàng đầu Hàn Quốc.
Là cái nôi sản sinh ra rất nhiều những ca sĩ và diễn viên nổi tiếng của xứ Hàn.
Đồng thời đây cũng là đơn vị góp phần đặt nền móng cho những thế hệ thần tượng đầu tiên của K-pop.
Đây cũng là công ty quản lý nhiều nhóm nhạc nổi tiếng khác như là Big Bang, 2NE1.
Nhóm chính thức ra mắt vào ngày 8 tháng 8 năm 2016.
Với album đĩa đơn đầu tay là Square One.
Đội hình của Blackpink gồm 4 thành viên: Jisoo, Jennie, Rose và Lisa.
Đồng thời, mỗi nhóm nhạc sẽ có một thành viên được chọn làm leader.
Tuy nhiên, với nhóm nhạc này lại rất khác, không có thành viên nào đảm nhiệm vị trí trưởng nhóm Blackpink.
Nhưng mỗi thành viên trong nhóm lại có nhiệm vụ rõ ràng và hỗ trợ cho các thành viên khác.
Bốn thành viên nhóm nhạc Blackpink mỗi người một vẻ.
nhưng khi gộp chung thành một nhóm lại chẳng hạn là một thành viên khác
Nhưng khi gộp chung thành một nhóm lại tạo ra một tổng thể thống nhất, hỗ trợ nhau cùng phát triển.
Vì vậy, nhóm nhạc nhận được cơn mưa lời khen cho những thành tích ấn tượng đã đạt được.
Điều này góp phần làm cho sự nổi tiếng của Blackpink là không có biên giới.
Ngày 8 tháng 8 năm 2016, Blackpink chính thức ra mắt với single Square One gồm hai bài hát Boombayah và Whistle.
ngày ba mươi một tháng mười năm hai nghìn mười sáu blackpink đã trở lại với single square two
Năm 2016, Blackpink đã trở lại với single Square gồm hai bài hát.
ngày ba mươi một tháng mười năm hai nghìn mười sáu blackpink đã trở lại với single square two gồm hai bài hát boombayah và whistle
6 năm 2017, Blackpink chính thức tung ra ca khúc As If It's Your Last và MV cùng tên.
Bài hát đã nhanh chóng trở thành MV đạt được nhiều lượt xem nhất trong vòng 24 giờ với hơn 13 triệu view.
Trong năm 2018, Blackpink trở lại trong mini album Square Up cùng bài hát chủ đề là Dudu Dudu.
Lần trở lại này, khán giả đã ngỡ ngàng với sự thay đổi của Blackpink.
Nhóm đã phá vỡ hàng loạt kỷ lục của K-pop.
Cụ thể, thứ nhất, MV nhiều lượt xem nhất trong 24 giờ ở K-pop.
Thứ hai, MV xếp thứ hai trên toàn thế giới với hơn 30 triệu view chỉ sau một ngày phát hành.
Cũng nhờ MV này đã đem về cho nhóm 11 chiếc cúp lọt top Billboard Hot 100 và hàng loạt những giải thưởng danh giá khác.
Đưa tên Blackpink vươn xa ra đấu trường quốc tế.
Mặc dù Jisoo, Jennie, Rose và Lisa ra mắt khi tuổi đời còn rất trẻ.
Nhưng chính nhờ sức trẻ, năng động và tài năng, cùng với sự nghiêm túc trong nghệ thuật của các cô nàng mà đã mang lại những thành công lớn cho nhóm nhạc Blackpink.
Trong tương lai gần, họ còn ra nhiều bài hát và MV, đổ bộ thị trường âm nhạc, tạo nên những kỷ lục mới.
Làm nên một tiểu sử Blackpink hoành tráng, khiến giới chuyên môn, nhóm nhạc cùng thời ngưỡng mộ.
Người hâm mộ cũng đang rất mong chờ những sản phẩm âm nhạc mới của nhóm nhạc thần tượng này.
Blackpink hiện là nhóm nữ nổi tiếng nhất nhì K-pop bởi sự thành công và độ phủ sóng khắp toàn cầu của bốn cô gái.
Đối với tên gọi Blackpink của nhóm, nhiều khán giả cho rằng Pink có nghĩa là chỉ màu hồng, thể hiện sự yếu đuối, thùy mị, xinh đẹp.
Còn Black chỉ sự mạnh mẽ, cứng rắn. Từ đó cho thấy, những cô gái này ngoài đời xinh đẹp, thùy mị, nhưng khi lên sân khấu thì lại mạnh mẽ, bùng cháy và cứng rắn.
Mỗi cái tên trên đều thể hiện mục đích chinh phục nền âm nhạc K-pop mà các nhóm nhạc hướng đến khi bước chân vào lãnh địa giải trí Hàn Quốc.
Đồng thời thể hiện màu sắc, cá tính riêng của nhóm. Cái tên Blackpink phản ánh hình tượng mà nhóm theo đuổi. Những cô gái cá tính nhưng cũng cực kỳ xinh đẹp và thu hút.
Đại diện của YG từng giải thích rõ như sau. Ý nghĩa của tên gọi Blackpink là để phản bác lại cách nhìn nhận phổ biến về màu hồng.
Hồng thường sử dụng để thể hiện vẻ xinh đẹp, nhưng Blackpink mang ý nghĩa xinh đẹp không phải là tất cả.
Nó còn mang ý nghĩa biểu tượng rằng họ là một nhóm không chỉ sở hữu ngoại hình xinh đẹp mà còn cực kỳ tài năng và cá tính.
Trong một bài phỏng vấn của Jisoo, thành viên nhóm Blackpink, nữ ca sĩ đã gây bất ngờ khi tiết lộ rằng Blackpink suýt chút nữa đã được gọi với một cái tên khác.
Ngay trước thềm ra mắt, bốn cô gái gần như xác định sẽ quảng bá với cái tên Ping Pong.
Nhưng rất may rằng đã được thay đổi vào phút chót.
Jisoo chia sẻ rằng vẫn còn hai cái tên thú vị khác mà cô nàng không muốn nhớ đến.
Để phù hợp với chủ đề của nhóm khi thể hiện sự mềm mại nhưng vẫn mạnh mẽ, cái tên Baby Monster suýt nữa đã ra đời.
Cái tên này đã được nhìn thấy trong những hình ảnh hé lộ đầu tiên của nhóm trên chiếc túi của các thành viên.
Cái tên gây hốt hoảng nhất là Mangam, với ý nghĩa là tất cả đều hạnh phúc vì sự ra đời của nhóm.